Theo báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau.
Đến chiều ngày 18 tháng 9, ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 5 đã làm cho một xà lan mắc cạn.
Hecta lúa vụ hè thu bị ngập úng, làm sập 4 căn nhà và 4 căn nhà bị tốc mái.
Ước tính thiệt hại gần 54 triệu đồng.
Trên vùng ngọt với vụ lúa hè thu đang cho thu hoạch, mưa liên tục đã làm mực nước trên đồng dâng cao.
Nguy cơ ngập úng lớn, hơn 30 hecta lúa bị sập chủ yếu trên địa bàn xã Khánh Bình.
Tây, huyện Trần Văn Thời, chính quyền địa phương đang tính đến phương án mở cống hoặc khởi động.
Các trạm bơm nhằm tháo úng. Nhà dân bị sập và tốc mái xảy ra tại các huyện U Minh, Cái Nước.
Trần Văn Thời, Nam Căn, Phú Tân, tại tuyến đê biển Tây, mưa kèm gió giật đã tạo nên những đợt sóng lớn.
Vỗ liên tục vào hệ thống kè hộ đê, gây áp lực rất lớn lên thân đê, nhất là tại những vị trí không còn đai.
Rừng phòng hộ, đặc biệt là đoạn Hương Mai Tiểu Dừa, Đá Bạc, Kinh Mới, T25, các lực lượng hộ đê bảo đảm.
Quân số, phương tiện ứng trực tại những vị trí sung yếu, chủ động và kịp thời ứng phó khi có tình huống xảy ra.